Gần 120 y bác sĩ, điều dưỡng, kỹ thuật viên đã tiến hành lấy đa tạng từ một người cho chết não.
Ngay tại Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển ở Quảng Ninh để chuyển tới nhiều trung tâm ghép tạng trên cả nước.
Kịp thời cứu sống cho nhiều người. Đây cũng là lần đầu tiên việc lấy tạng được thực hiện tại bệnh viện tuyến tỉnh.
Người hiến tạng là một công dân sinh sống tại Quảng Ninh, bị chấn thương sọ não rất nặng sau tai nạn giao thông.
Ngay sau khi có kết luận chẩn đoán chết não cuối cùng của Hội đồng chẩn đoán chết não.
Đồng thời nhận được sự đồng thuận của gia đình, Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí đã khẩn trương xây dựng kế hoạch lấy đa mô tạng.
Hiệp đồng chặt chẽ với Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia, các trung tâm ghép tạng toàn quốc để rà soát.
Và lập danh sách bệnh nhân sẽ được ghép tạng từ người cho này.
Các tạng được hiến bao gồm tim, gan, trong đó gan được chia tách thành gan phải, gan trái, hai quả thận, hai giác mạc.
Sau 4 giờ phẫu thuật liên tục với sự tập trung cao độ và sự phối hợp của 120 y bác sĩ, điều dưỡng, kỹ thuật viên.
Các ekip phẫu thuật đã thành công lấy các tạng đúng như dự kiến và vận chuyển tới các đơn vị để ghép cho bệnh nhân.
Đến thời điểm hiện tại, Quảng Ninh là địa phương đầu tiên có cơ sở y tế tuyến tỉnh tổ chức triển khai lấy tạng ngay tại đơn vị.
Điều này không chỉ khẳng định quyết tâm của ngành y tế Quảng Ninh trong việc tham gia sâu vào mạng lưới hiến tạng.
Ghép tạng quốc gia, thực hiện trách nhiệm cao với cộng đồng, đồng thời cũng cho thấy năng lực của đội ngũ y bác sĩ tuyến tỉnh.
Sẵn sàng tiếp cận và triển khai các kỹ thuật cao phục vụ nhân dân ngay tại địa phương.